Tại ngôi nhà Ý Hà Nội, Hội đồng Thời trang Ý Việt dưới sự bảo trợ của Đại sứ quán Ý đã chính thức khai mạc tuần lễ thời trang thu đông Việt Nam Italia Fashion Week 2018 nhân kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam và Ý.
Italia được coi là một trong những cường quốc thời trang của thế giới, còn Việt Nam luôn thể hiện sự quan tâm lớn đến thời trang thế giới và đang từng bước xây dựng đội ngũ các nhà thiết kế tài năng.
Chính vì thế, thời trang đã nhanh chóng trở thành một trong những lĩnh vực hợp tác quan trọng giữa hai nước.
Tuần lễ thời trang là sự kiện quan trọng trong dịp kỷ niệm 45 năm quan hệ hai nước, quy tụ nhiều nghệ nhân, người làm lụa của Hà Nội và Bảo Lộc nhằm đem đến một chất liệu truyền thống, mộc mạc nhưng cao quý của người Việt.
Trong quan hệ hợp tác thì thời trang chính là một sự hợp tác quan trọng.
Chính vì thế chúng tôi đã kết hợp và tuần lễ thời trang lần này.
Trở thành một tuần lễ thời trang đặc biệt, tuần lễ thời trang Việt Nam Italia. Una ridefinizione di un appuntamento tradizionale, il Vietnam
Và để tham gia, chúng tôi đã mời những nhà thiết kế chuyên môn về lụa và những chất liệu truyền thống.
Việc chọn chất liệu lụa của Việt Nam và chất liệu lụa của Ý để tạo ra được một cái dòng chảy cho thời trang Việt Nam nằm trong cái dòng chảy thời trang của thế giới.
Đó chính là mục đích của những người làm thiết kế.
Thời trang làm về lụa và mong muốn rằng thời trang Việt Nam sẽ được phát triển một cách xứng đáng bằng những cái giá trị về truyền thống.
Chủ đề của tuần diễn thời trang với tên gọi Quy trình ươm tơ dệt lụa không chỉ đem đến những bộ sưu tập độc đáo mà còn là những nong tằm, những cuộn tơ, những máy ươm tơ, máy dệt thùng thoi gỗ, những sản phẩm làm từ lụa.
Đặc biệt là các nghệ nhân biểu diễn quy trình tuốt tơ, quay tơ, diễn tả sống động một ngành nghề cổ truyền nổi tiếng của.
Việt Nam. Trên chất liệu cổ truyền lụa sẽ được thể hiện sinh động qua bàn tay tài hoa của 18 nhà thiết kế, gồm 2 nhà thiết kế người Ý và 16 nhà thiết kế trẻ của Việt Nam.